Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua thì tất cả chúng ta ai cũng xúc động khi mà chứng kiến các lực lượng tuyến đầu như là bác sĩ, công an, quân đội đang ngày đêm phải gồng mình chiến đấu, hy sinh thầm lặng để đảm bảo an toàn tại những nơi tâm dịch.
Thế nhưng bên cạnh những vất vả hy sinh thì chúng ta cũng thấy sáng ngời lên sự lạc quan, vui vẻ, yêu đời nơi dịch bệnh nóng bỏng đó.
Vâng, chắc chắn là không thể chỉ bằng sức khỏe mà lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch có thể vững vàng như vậy, mà họ đã luôn được tiếp thêm sức mạnh của tinh thần và ý chí quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Mời quý vị cùng đến với câu chuyện kết nối những trái tim hướng về tâm dịch ngay sau đây.
Là một người con của quê hương Bắc Giang và cũng là một tình nguyện viên tại đây, những ngày qua, Trung Kết đã tận mắt chứng kiến những vất vả khó khăn của các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Nhưng bản thân anh và bao bạn tình nguyện viên khác luôn lạc quan.
Tin tưởng vào công tác phòng chống dịch sẽ sớm thắng lợi ở nơi tâm dịch Bắc Giang.
Chung Kết đã lên ý tưởng và kết nối với nhiều anh chị em nghệ sĩ để cùng góp mặt trong MV Bắc Giang niềm tin chiến thắng.
Dựa trên giai điệu của ca khúc Sẽ Chiến Thắng thì cô giáo Dương Thị Nga, trường Trung học phổ thông Yên Dũng số 1 đã viết lên những giai điệu này khi đang cách ly tập trung.
Và trên những cái.
Lời bài hát rất là ý nghĩa, chân tình và sâu sắc như vậy thì thông qua sự thể hiện của các nghệ sĩ chúng tôi mong rằng đó là một cái niềm động viên, là một cái lời cổ vũ tinh thần rất là to lớn và kịp thời đối với các lực lượng chống dịch.
Bản thân người viết lời của ca khúc Sẽ Chiến Thắng cũng đi từ cảm xúc chân thật khi trải nghiệm tại khu cách ly.
Chính vì vậy, ngay khi nghe ý tưởng của Chung Kết cũng như lời của ca khúc, ca sĩ Thu Hường đã ngay lập tức nhận lời, đồng thời kết nối thêm nhiều nghệ sĩ khác đồng hành với mình trong MV này.
Tôi thấy rằng điều đặc biệt nhất trong cái sản phẩm âm nhạc này đó chính là tất cả các nghệ sĩ trong Nam ngoài Bắc có những nơi giãn cách xã hội và có những nơi có những người còn bị cách ly tập trung.
Thế nhưng mà chúng tôi đã thống nhất với nhau rằng sẽ cùng quay bằng điện thoại và sẽ cùng tập hợp.
Để nối liền thành một MV hoàn chỉnh thật là ý nghĩa, gửi đến cho tất cả những chiến sĩ, những y bác sĩ, những lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm gồng mình chống dịch.
MV Bắc Giang, niềm tin chiến thắng, cổ vũ tinh thần chống dịch lần này có đến 60 nghệ sĩ với mọi vùng miền và lứa tuổi khác nhau.
Để cùng góp chung vào tinh thần chống dịch nên tất cả hình ảnh đều được chính các nghệ sĩ tự quay.
Thậm chí có cả những cán bộ chiến sĩ công an đang trực chốt.
Tại các điểm cách ly ở Bắc Giang cũng tranh thủ giờ nghỉ ca để đóng góp tình cảm của mình vào MV này.
Bản thân tôi rất là cảm thấy vinh dự và tự hào khi được góp phần nhỏ bé của mình trong công tác phòng chống dịch.
Là một người chiến sĩ nghệ sĩ được mang lời ca tiếng hát của mình phục vụ nhân dân giữa thời bình thì đã là hạnh phúc.
Nhưng hạnh phúc hơn nữa khi cả nước đang gồng mình khắc phục mọi khó khăn để chống dịch.
Thì bản thân những người chiến sĩ, nghệ sĩ như chúng tôi, ngoài công tác bảo vệ sự bình yên.
Cho nhân dân nơi tuyến đầu còn được mang lời ca tiếng hát của mình tham gia ca khúc Bắc Giang niềm tin chiến thắng.